Và cao đẳng trên toàn quốc. Cái nhất là lập chương trình đào tạo này, và thứ hai nữa theo nhu cầu của doanh nghiệp này, và trong đó doanh nghiệp được tham gia vào cái việc phản biện hoặc là tham gia vào cái việc xây dựng chương trình đào tạo của nhà trường.
Một phần trong các cái môn học, các cái mô đun đó để đảm bảo làm sao mà khi người lao động ra thì đáp ứng được những cái công việc mà chính của doanh nghiệp hiện nay đang làm.
Ngoài ra tại Bắc Kạn, hiện còn có một trường trung cấp nghề, 12 trung tâm giáo dục nghề nghiệp, 3 doanh nghiệp và 4 trung tâm thuộc các tổ chức chính trị xã hội có đào tạo nghề.
Với 19 cơ sở dạy nghề, từ năm 2010 đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức đào tạo nghề cho hơn 25.000 lao động ở nông thôn, mà chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo nghề đạt 42%. Sau đào tạo, lượng lao động này có tỷ lệ tìm được việc làm cao ở các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Tỷ lệ người có việc làm sau học nghề đạt hơn 81%. Hiện nay tỉnh Bắc Kạn đang chủ trương chuyển dịch theo hướng tăng dần lao động trong các ngành công nghiệp.
Xây dựng cơ bản và dịch vụ, giảm lao động ngành nông lâm nghiệp.
Bên cạnh việc đẩy mạnh đào tạo nghề, tỉnh Bắc Kạn cũng chú trọng đến công tác tư vấn, giới thiệu việc làm cho người lao động.
Với phương châm hoạt động linh hoạt để rút ngắn thời gian tìm việc của người lao động, thời gian tuyển dụng của người sử dụng lao động.
Giảm tỷ lệ thất nghiệp, góp phần giải quyết việc làm cho người lao động tại địa phương.
Trong đó điểm nhấn đáng chú ý là sự hoạt động có hiệu quả của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bắc Kạn.
Hiện nay thì người lao động trên địa bàn cũng đã tiếp cận khá đầy đủ về các thông tin về lao động việc làm.
Thì trung tâm cũng đã triển khai rất nhiều các hình thức trên thông tin các phương tiện thông tin đại chúng như là truyền hình.
Hoặc là trên các cái phiên giao dịch lưu động tại các cơ sở. Rồi là.

Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bắc Kạn đã nỗ lực kết nối cung cầu lao động.
Trung tâm này đã phối hợp và triển khai công tác tư vấn về pháp luật lao động, việc làm, chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Tư vấn giới thiệu việc làm trên địa bàn toàn tỉnh bằng nhiều hình thức như tổ chức các phiên giao dịch việc làm lưu động.
Tại các xã phường thị trấn, trên các phương tiện thông tin đại chúng, trên mạng internet.
Có thể nói, dù là địa bàn miền núi, nhưng cơ bản người dân đã được tiếp cận thông tin khá đầy đủ về thị trường lao động.
Tạo điều kiện và giúp đỡ để kết nối với công ty để xuống đến đấy làm việc ạ. Công việc rất phù hợp với sở thích của mình ạ. Và với lại công việc mình vừa mới đi là mình làm những công việc nhẹ. Đối với doanh nghiệp và người lao động đến với trung tâm dịch vụ việc làm thì sẽ được thứ nhất là được hưởng tất cả các cái dịch vụ công mà.
Chức năng nhiệm vụ trung tâm được phân công và được tư vấn và được thông tin rất chính xác và hoàn toàn miễn phí.
Thứ hai nữa là doanh nghiệp, chủ sử dụng lao động và người lao động đến với trung tâm dịch vụ việc làm.
Có cơ hội để giữa chủ sử dụng lao động và người lao động có được thỏa thuận, được tìm hiểu để hiểu biết nhau hơn.
Hiện nay xu hướng các doanh nghiệp tập trung đầu tư công nghệ, ứng dụng khoa học, trí tuệ nhân tạo.
Thay thế những vị trí việc làm.

có cơ hội để giữa chủ sử dụng lao động và người lao động đến với trung tâm dịch vụ việc làm

Nó hạn chế cái tình trạng thất nghiệp, giúp người lao động có việc làm và thu nhập ổn định, tiến tới là xóa đói giảm nghèo, làm tiến lên làm giàu, phát triển kinh tế cho địa phương. Đồng.
trong bối cảnh thị trường biến động liên tục như hiện nay
Đến với Trung tâm Dịch vụ Việc làm, được hưởng các dịch vụ công hoàn toàn miễn phí. Doanh nghiệp và người lao động có cơ hội gặp gỡ, trao đổi thông tin để hai bên hiểu rõ nhau hơn.
Trong bối cảnh thị trường biến động liên tục như hiện nay, để đáp ứng nhu cầu lao động của doanh nghiệp.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bắc Cạn đã phối hợp tốt với các đơn vị đào tạo lao động.
Để xây dựng các chương trình, giáo trình và tài liệu giảng dạy.
Theo hướng tích hợp kiến thức, kỹ năng, phong cách làm việc chuyên nghiệp.
Để hình thành năng lực nghề nghiệp cho người học, bảo đảm liên thông giữa các trình độ đào tạo.
Bên cạnh đó, trung tâm cũng là cầu nối liên kết giữa các doanh nghiệp và người sử dụng lao động.
Trong và ngoài tỉnh để đào tạo theo nhu cầu thực tiễn mà thị trường cần.
Hàng năm chúng tôi đăng ký, hàng quý là chúng tôi vẫn lập báo cáo và đăng ký với trung tâm giới thiệu việc làm.
Và khi nào mà chúng tôi tuyển người lao động thì chúng tôi cũng có cái thông báo.
Cho trung tâm giới thiệu việc làm để chúng tôi tuyển lao động.
Có thể nói, với một địa phương còn khó khăn như Bắc Cạn.
việc tạo việc làm tại chỗ và đưa lao động đến các doanh nghiệp
Lao động đi làm việc ở các tỉnh thành lân cận có vai trò quan trọng.
Do đó thời gian tới, tỉnh Bắc Kạn sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Hệ thống các trung tâm dịch vụ việc làm.
Sở Lao động Thương binh Xã hội cũng đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Trong thời gian tới có thể là sẽ trang bị cho chỗ trung tâm dịch vụ việc làm.
Một cái phòng gọi là phòng tư vấn.
Cái phòng này sẽ được trang bị các cái cổng online.
Mà qua cái người lao động của Bắc Kạn chỉ cần đến trung tâm dịch vụ việc làm.
Là người ta đã được người sử dụng lao động ở tỉnh ngoài.
Là phỏng vấn trực tiếp trên cổng online đó.
Người lao động không phải đến các khu công nghiệp ở ngoài tỉnh.
Cũng không phải đến các doanh nghiệp nữa.
Mà qua cái phỏng vấn đó mà người lao động mà chấp thuận được công ăn việc làm.
Mà người sử dụng lao động cũng chấp thuận được cái người lao động.
Cái điều kiện kỹ năng cũng như là tay nghề của người lao động.
Thì người lao động có thể làm hồ sơ đến doanh nghiệp đó luôn.
Chứ không phải đi lại nhiều để mà thực hiện công tác tư vấn nữa.
Tới này tỉnh sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Cái hoạt động của trung tâm hoạt động tốt hơn.
Cụ thể là trước hết là tin học hóa đối với lại hoạt động của trung tâm dịch vụ việc làm.
Để các cái thông tin về thị trường lao động cũng như người lao động.
Được đưa lên mạng một cách là phổ biến.
Làm cho người lao động cũng như là doanh nghiệp tìm kiếm được thông tin một cách dễ dàng nhất.
Cái thứ hai là phát triển cái mạng lưới dịch vụ việc làm theo diện rộng.
Làm sao mà các cái địa bàn thì chúng ta đều có.
Cái mạng lưới với đến để chúng ta thông tin về thị trường lao động cho người lao động.
Cái thứ ba là tiếp tục nâng cao cái chất lượng hoạt động của đội ngũ cán bộ công chức.
Của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh.
Bên cạnh nỗ lực tạo việc làm cho lao động nông thôn.
Lao động là người dân tộc thiểu số.
Tỉnh Bắc Kạn còn quan tâm đến tạo việc làm cho lực lượng lao động.
Là người yếu thế trong xã hội như người khuyết tật.
Chị So bị khuyết tật từ khi 11 tuổi.
Hơn 40 năm nỗ lực vượt qua mặc cảm.
Để có được cuộc sống như ngày hôm nay.
Là cả một quá trình gian nan.
Trước đây, chị tự bươn trải.
Lo cho cuộc sống.
Làm thuê, ăn nhờ, ở đậu.
Cuộc sống khó khăn, vất vả.
May mắn nhờ những tấm lòng hảo tâm.
Đã đem lại ánh sáng cho chị.
Để chị thay đổi suy nghĩ.
và trở nên yêu đời.
Và có công việc làm như hiện nay.
Hồi đấy là mặc cảm.
Nó coi là.
Ở chỗ kể cả chưa nói.
Hồi đấy thì chưa đi được đâu.
Vẫn ngồi trong nhà.
Mỗi ngày mỗi lần chỉ có khách đến nhà chơi.
Nhà mình thôi.
Không dám lộ diện cho khách nhìn thấy mình.
Lê lết ở trên nhà.
Trên sàn nhà ấy.
Thấy buồn chán.
Mà cảm thấy rất là xấu hổ.
Mà mình đã bị cái.
Không ngờ là.
Số phận mình lại bị như thế này như vậy.
Thế thì cứ chờ.
Trông mong chờ đợi.
Cứ mong ngày qua ngày.
Hồi đấy là.
Rất là ham học.
Thích học cực kỳ.
Mà ước mơ.
Cũng có ước mơ.
Nhưng mà không ngờ là cái số phận nó lại.
Là cho tôi như vậy.
Về sau dần dần có nghề, mua được máy rồi.
Mình Thành là một người thợ may.
Hẳn hoi rồi.
Thu nhập tuy là nó không được cao.
Nhưng mọi người khỏe.
Người ta đi lao động.
Nhưng mà mình cũng có cái công ăn việc làm.
Mình không cần phải ai nuôi nữa.
Lúc đấy là cảm thấy mình cũng có thể.
Mình cũng cảm thấy là tự tin.
Có cuộc sống.
Để tự nuôi bản thân.
Sẽ có một công việc thu nhập.
Để mình tự nuôi bản thân.
Mình không phải lo lắng.
Cơ sở tẩm quất Thủy Hiệp.
Được thành lập hơn 5 năm nay.
Đã tạo việc làm cho anh Hiệp.
Và 5 người khuyết tật khác.
Họ là những người yếu thế.
Nhưng đã hòa nhập cộng đồng.
Tự tin vào bản thân.
Dù khuyết tật.
Nhưng không sống phụ thuộc.
Vào gia đình và xã hội.
Nói chung nếu mà không có công ăn việc làm như thế.
Thì bọn em cũng là.
Dựa dẫm vào bố mẹ một tí.
Nhưng nếu mà bây giờ có công ăn việc làm.
Tạo điều kiện công ăn việc làm.
Cho bọn em như người khuyết tật thế này.
Thì là em thật sự là.
Rất tự ái.
được thành lập năm hai nghìn mười hai
Hợp tác xã Thanh Hải.
Chuyên may đồng phục, rèm, ga gối.
Ở phường Đức Xuân, thành phố Bắc Cạn.
Đã trở thành mái ấm.
Của người khuyết tật.
Tại đây, các học viên khuyết tật được dạy nghề.
Và tạo việc làm ngay tại chỗ.
Không may bị khuyết tật về chiều cao.
Và từng sống phụ thuộc vào gia đình.
Biết thông tin hợp tác xã Thanh Hải.
Nhận dạy nghề cho người khuyết tật.
Chị Triệu Thị Lý ở xã Chu Hường.
Ba Bể đã xin phép gia đình.
Đăng ký nhập học nghề may tại đây.
Từ chỗ không biết đến đường kim mũi chỉ.
Sau một thời gian học nghề.
Giờ chị đã có thể tạo ra những sản phẩm.
Hoàn chỉnh và được giữ lại.
Làm trực tiếp tại xưởng của hợp tác xã.
Trước tiên là học.
Xong rồi bắt đầu là.
Rồi là may rèm.
May nhiều các thứ.
Em làm theo.
Sản phẩm lại.
Lúc nào mà làm được nhiều.
Thì được nhiều.
Em cũng rất cảm ơn.
Giám đốc hợp tác xã Phạm Thị Thanh Hải.
Đã nhiệt tình dạy.
Tận tụy bọn em.
Để có cái nghề nghiệp.
Như hôm nay.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Cạn.
Hiện có trên 6.000 người khuyết tật.
Thời gian qua, cùng với sự quan tâm giúp đỡ.
Từ nhiều chương trình, dự án tạo việc làm và sinh.
Đã có nhiều người tìm được việc làm.
Tự nuôi sống được bản thân và gia đình.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã khai thác.
Có hiệu quả các nguồn vốn của trung ương.
Địa phương và các tổ chức xã hội.
Tổ chức phi chính phủ.
Để có thể tạo việc làm cho người khuyết tật.
Như ngân hàng bò, ngân hàng trâu.
Làm chổi chít, hợp tác xã may.
Giải quyết việc làm.
Cũng như là giới thiệu việc làm.
Cho người khuyết tật.
Những năm qua thì được đặc biệt quan tâm.
Để thực hiện các cái.
để thực hiện các chương trình
Đạt hiệu quả.
Tỉnh hội cũng đã tuyên truyền.
Và nâng cao nhận thức.
Các cái vấn đề về người khuyết tật.
Cái thứ hai là.
Cũng chủ động khai thác các nguồn lực.
Để hỗ trợ cho người khuyết tật.
Về các phương tiện đi lại.
Phương tiện vận động này.
Xong rồi hỗ trợ các cái mô hình sinh kế.
Rồi là giới thiệu việc làm.
Cho người khuyết tật.
Thì từ 2014 đến nay.
Thì chúng tôi thì cũng đã.
Các nguồn lực.
Như qua trung hội.
Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và phối hợp với hợp tác xã Thanh Hải.
Thì cũng đã đào tạo.
Nghề ngắn hạn.
Cho người khuyết tật.
Và cũng là hộ nghèo nữa.
Là được 3 lớp.
Mỗi lớp là được 20 học viên.
Về nghề may công nghiệp.
Theo thống kê của Cục Việc làm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Các địa phương trên cả nước ước tính.
Đã giải quyết được việc làm.
Cho 1.508.000 lao động.
Đạt 102% kế hoạch đề ra.
Trong đó, rất nhiều thanh niên.
Người khuyết tật, người dân tộc thiểu số.
Phụ nữ nghèo nông thôn.
Được hỗ trợ tạo việc làm.
đem lại sinh kế.
Từ đó nâng cao đời sống của họ.
Dân tộc thiểu số thì trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng mong muốn một cái điểm này.
Mà cái này cũng đang đề nghị với các địa phương.
Lãnh đạo các cấp các chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Cho người lao động biết được rằng là.
Thị trường lao động bây giờ.
Là thị trường mở và sẵn sàng.
Người lao động có được những thông tin.
Làm sao để người lao động có được.
Đầy đủ các thông tin về việc làm.
Ở những cái thành phố để người lao động.
Chuyển đến những địa phương khác.
Để làm việc cho nó phù hợp hơn.
Nhằm nâng cao hơn nữa.
Mục tiêu giải quyết việc làm cho lao động nói chung.
Và đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng.
Trong thời gian tới.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ tiếp tục triển khai.
Các hoạt động trong khuôn khổ dự án.
Phát triển thị trường lao động và việc làm.
Thuộc chương trình mục tiêu giáo dục nghề nghiệp.
Việc làm và an toàn lao động.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tổ chức hội nghị hội thảo.
Và các đoàn giám sát đánh giá.
Để hướng dẫn, tuyên truyền.
Nắm bắt việc triển khai thực hiện các hoạt động của dự án.
Xây dựng báo cáo, góp ý các văn bản chính sách.
Về việc làm cho các đối tượng đặc thù.
Như thanh niên, lao động nông thôn.
Lao động bị thu hồi đất.
Lao động nữ lớn tuổi, lao động vùng biên.
Lao động là những người dân tộc thiểu số.
Tham gia các hội thảo.
Liên quan tới việc làm cho các đối tượng trên.